Hiện nay việc dựng rạp cưới lấn chiếm lòng đường quốc lộ, tỉnh lộ đang diễn ra khá phổ biến.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ gây ra tai nạn giao thông.
Và trong khi việc xử lý chỉ mang tính hình thức chiếu lệ.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Không khó để bắt gặp những đám cưới được dựng dạp trên đường phố.
Trong khi đường quốc lộ phương tiện lưu thông là rất lớn, còn tai nạn thì luôn rình rập.
Mới đây tại Yên Bái, một chiếc xe tải va chạm với xe đầu kéo.
và lao về phía dạp đám cưới dựng trên quốc lộ.
May mắn, chiếc xe sập xuống hố. Cái việc dựng rạp ấy rất là nguy hiểm, bởi vì là cái việc sinh hoạt từ trong các cái mà nơi sinh hoạt công đồng như thế, người ta rất mất cảnh giác, người ta không còn quan sát nữa, kể cả tức là từ phía trong nhìn ra phía ngoài. Thế còn cái.
Cản trở cái việc mà đi bên ngoài thì cũng ảnh hưởng rất là lớn. Để mà có thể khắc phục cái vấn đề này thì chúng ta phải làm ngay từ những cái đơn vị mà cung cấp cái dịch vụ đó, phải có những cái cam kết, phải có những hướng dẫn và phải có những cái biện pháp kiên quyết.
Khi mà hình thành nó là chúng ta có thể gọi là phải giải tỏa nó ngay và thu hồi.
Một vài điểm thì tôi nghĩ rằng là sẽ lập lại được trật tự thôi.
Theo điểm A khoản 4 điều 12, Nghị định 46/2016 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Thì hành vi dựng rạp trong phạm vi đất dành cho đường bộ bị xử phạt từ 2 triệu đến 3 triệu đồng.
Quy định thì đã rõ, nhưng chính quyền địa phương lại buông lỏng quản lý và không có hành động ngăn chặn.

Để đám cưới vừa vui vừa an toàn, người dân cần nghiêm chỉnh chấp hành quy định của pháp luật.
Để tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.